Từ ngày 3 đến ngày 8 tháng 1 năm 2020 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 42.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau. 1.
Kết quả giám sát một số tập thể và cá nhân gồm.
Ban cán sự Đảng và đồng chí Bí thư Ban cán sự Đảng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban Cán sự Đảng và đồng chí Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy các tỉnh Đồng Tháp và Bình Phước.
Ban Thường vụ Đảng ủy và đồng chí Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Đồng chí Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng trong lãnh đạo.
Chỉ đạo, thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị và thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy và Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Trị.
Ban Thường vụ Thành ủy và Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng.
Qua kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các cấp ủy.
Tổ chức đảng, đảng viên phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm.
Và sớm có biện pháp khắc phục các hạn chế khuyết điểm đã chỉ ra qua kiểm tra giám sát.
Kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban Thường vụ Thành ủy và Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong quá trình thực hiện dự án đầu tư.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thiệt hại lớn tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến phát triển kinh tế xã hội và đời sống của một bộ phận nhân dân thành phố.
Gây bức xúc trong xã hội.
Đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Đồng chí Lê Hoàng Quân, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Và chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Đồng chí Nguyễn Văn Đua, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và các đồng chí Nguyễn Thị Hồng, Lê Văn Khoa, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đồng chí Vũ Hùng Việt, nguyên Thành ủy viên, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Của Ban cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố và trách nhiệm cá nhân.
Trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Vi phạm của Ban Thường vụ Thành ủy nhiệm kỳ 2010-2015, của Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2011-2016 và các đồng chí nêu trên.
Đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy chính quyền thành phố.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Thép Việt Nam và một.
Liên quan đến các vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp thứ 41 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí.
Mai Văn Tinh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đậu Văn Hùng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Thép Việt Nam.
Trần Văn Khâm, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Trần Trọng Mừng, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc.
Ngô Sĩ Hán, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Gang thép Thái Nguyên.
Cảnh cáo đối với các đồng chí Văn Trọng Lý, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Nguyễn Văn Tài, nguyên hàm vụ trưởng Văn phòng Chính phủ.
Đỗ Cảnh Dương, Tổng cục trưởng Tổng cục Địa chất và Khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường, nguyên cán bộ Văn phòng Chính phủ.
Khiển trách đối với các đồng chí Nguyễn Hữu Vũ, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Đặng Thúc Kháng, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Lê Phú Hưng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đề nghị Ban Thường vụ Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Thép Việt Nam.
các nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Thái Hưng.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Sơn La bằng hình thức khiển trách.
Do có người thân vi phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, vi phạm các quy định của Đảng.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.